Trong ngày hôm nay 30 tháng 3, có 27 bệnh nhân mắc COVID-19 đang điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Cho kết quả xét nghiệm âm tính từ hai lần trở lên với virus SARS-CoV-2 đã khỏi bệnh.
Nhưng vẫn được theo dõi sức khỏe tiếp trong vòng 14 ngày.
Đại diện Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương chia sẻ, cả 27 bệnh nhân đã khỏi bệnh đều có tình trạng tốt.
Sức khỏe ổn định. Các bệnh nhân đều có ít nhất từ 2 đến 3 lần xét nghiệm với kết quả âm tính.
Với virus SARS-CoV-2. Cụ thể, 27 bệnh nhân đã được điều trị khỏi vào ngày 30 tháng 3 là các bệnh nhân số 17.

Như vậy, tính đến ngày 30 tháng 3, Việt Nam đã có 52 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi bệnh.
Trong đó 16 người mắc COVID-19 tính từ ngày 23 tháng 1 đến ngày 13 tháng 2 đã được chữa khỏi bệnh hoàn toàn trong giai đoạn 1.
Có 36 bệnh nhân mắc covid 19 tính từ ngày 6 tháng 3 đến ngày 30 tháng 3 được chữa khỏi giai đoạn 2.
Tính đến thời điểm hiện tại, cả nước đã ghi nhận 194 trường hợp mắc COVID-19.
Từ kết quả xét nghiệm, các chuyên gia y tế nhận định.
Bước đầu đã xác định công ty Trường Sinh là nguồn lây nhiễm chính tại bệnh viện Bạch Mai.
Không phải từ các y bác sĩ, nhân viên y tế.
Đây là khẳng định của các chuyên gia tại cuộc họp thường trực của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Về các giải pháp hỗ trợ Bệnh viện Bạch Mai diễn ra vào sáng ngày hôm nay 30 tháng 3.
Kết quả xét nghiệm mẫu bệnh phẩm của nhân viên y tế, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Nhân viên công ty dịch vụ Trường Sinh tại bệnh viện Bạch Mai đã xác định có 22 nhân viên tại công ty dịch vụ Trường Sinh mắc COVID-19.
Tính đến thời điểm này đã ghi nhận 30 bệnh nhân mắc COVID-19 có liên quan đến bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện Bạch Mai không phát hiện thêm trường hợp nhân viên y tế, bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện mắc covid mười chín.
Như vậy không có tình trạng nhân viên y tế lây cho cộng đồng.
Các chuyên gia y tế nhận định bước đầu đã xác định công ty Trường Sinh là nguồn lây nhiễm chính từ.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, không phải từ các y bác sĩ, nhân viên y tế.
Trước diễn biến phức tạp của ổ dịch COVID-19 tại khu vực bệnh viện Bạch Mai.
Việc cách ly triệt để tại nhà, khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm những người đã đến bệnh viện Bạch Mai.
Từ ngày 10 tháng 3 cho đến ngày 25 tháng 3, có ý nghĩa quyết định trong việc ngăn chặn lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Và giúp làm rõ các biện pháp điều trị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung có công điện khẩn số 3.
Gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố và các cơ quan đơn vị trên địa bàn thành phố.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội chỉ đạo các địa phương khẩn trương hoàn thành việc rà soát tất cả các trường hợp.
Có liên quan tới Bệnh viện Bạch Mai theo chỉ đạo tại công điện số 1 và công điện số 2.
Ngày 28 tháng 3 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, tổ chức cách ly y tế và lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 theo quy định.
Sở Y tế có trách nhiệm chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Ra soát ngay toàn bộ các bệnh nhân nặng được điều trị nội trú tại cơ sở của mình.
Thực hiện tốt công tác chăm sóc và điều trị nội trú theo quy định.
Các cơ sở y tế cần tăng cường công tác chăm sóc người bệnh toàn diện.
Chỉ cho một người nhà vào chăm sóc bệnh nhân trong trường hợp thật cần thiết.
Và người nhà phải được kiểm tra y tế trước khi vào chăm sóc bệnh nhân.
Không cho phép mọi người vào thăm hỏi bệnh nhân.
Các cơ sở y tế phải lựa chọn đơn vị cung cấp suất ăn đảm bảo an toàn thực phẩm cho người bệnh.
Nhân viên của bệnh viện, đảm bảo bữa ăn cho người bệnh theo chế độ dinh dưỡng bệnh lý.
Các bệnh viện có trách nhiệm yêu cầu cán bộ được cử đi học tại Bệnh viện Bạch Mai.
Và sinh viên thực tập đã từng đến học tập tại Bệnh viện Bạch Mai từ ngày 10 tháng 3.
Phải khai báo y tế đầy đủ, cách ly theo quy định và lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Các cơ sở y tế cần tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin như hẹn khám qua điện thoại.
Khám bệnh theo giờ để hạn chế tối đa tập trung đông người.
Hướng dẫn và yêu cầu người dân đến khám đeo khẩu trang, rửa sát trùng tay.
Giữ khoảng cách an toàn trên 2 mét và hạn chế tối đa tiếp xúc với người xung quanh.
Hiện tại, Mỹ vẫn là quốc gia có số ca nhiễm COVID-19 nhiều nhất thế giới với 123.828 ca.
Trong đó có 2.229 người đã tử vong do dịch bệnh và chỉ có 187 trường hợp bình phục hoàn toàn.
Dù đứng thứ hai thế giới về số ca nhiễm COVID-19 với 86.498 ca.
Nhưng Italia lại có số người tử vong vì dịch bệnh này cao nhất, lên tới 9.134 người.
Tuy nhiên, quốc gia này cũng đã điều trị khỏi hoàn toàn cho 8.326 trường hợp.
Trung Quốc có số ca nhiễm COVID-19 nhiều thứ ba thế giới với 81.439 ca.
Trong đó có 3.300 trường hợp đã tử vong và có tới 75.448 trường hợp được chữa khỏi hoàn toàn.
Mặc dù có 87.797 ca dương tính với COVID-19, thấp hơn số ca nhiễm tại Trung Quốc.
Tây Ban Nha lại đứng thứ hai thế giới về số trường hợp tử vong do dịch bệnh, lên tới 6.528 người.
Quốc gia này cũng đã chữa khỏi hoàn toàn cho 5.367 trường hợp nhiễm bệnh.